Tại Hà Nội thì đến thời điểm này, giá cả thị trường hoa quả, thực phẩm tươi sống hay các mặt hàng vàng mã, cá chép để cúng ông Công ông Táo đã khá ổn định, hàng hóa dồi dào và không có tình trạng khan hàng sốt giá.
Tại các chợ truyền thống, chợ dân sinh, chợ đầu mối như chợ Kim Liên, quận Đống Đa, chợ Thành Công của quận Ba Đình, chợ Gốc Đề quận Hoàng Mai, chợ Nguyễn Công Trứ, chợ Hôm Đức Viên tại Hai Bà Trưng, chợ đầu mối phía Nam quận Hoàng Mai.
Bên cạnh các mặt hàng trang trí Tết thì các mặt hàng phục vụ lễ cúng ông Công ông Táo cũng đã được các tiểu thương bày bán khá đa dạng, giá cả thị trường năm nay ổn định, hàng hóa dồi dào.
Đồ vàng mã truyền thống như bộ táo quân, thần linh, cá chép giấy, tiền vàng, vàng hoa, vàng lá được bán khá phong phú và không có sự biến động so với mọi năm.
Giá bộ vàng mã cúng ông Công ông Táo sẽ giao động từ 30 đến 200 nghìn đồng một bộ, tùy vào chất lượng và kích cỡ.
Theo các tiểu thương, nhịp độ mua sắm, thắp hương cúng ông Công ông Táo sẽ sôi động từ.
Thứ bảy ngày 21 tháng 1 dương lịch, tức là ngày 20 tháng Chạp.